Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dự buổi lễ.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Phạm Minh Chính, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Trương Hòa Bình, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, đồng chí Phạm Bình Minh, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao, đồng chí Vương Đình Huệ, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, mục tiêu của hệ thống là giúp chuyển phương thức làm việc từ văn bản giấy sang môi trường điện tử, sử dụng văn bản điện tử, tạo môi trường làm việc hiện đại, chuyên nghiệp, minh bạch, hiệu quả, giảm thời gian, tăng tính kịp thời, hiệu quả trong việc xử lý công việc của mình.
Hội thảo do Bộ Tư pháp tổ chức.
Đây là hội thảo đầu tiên liên quan đến chủ đề xây dựng hoàn thiện thể chế pháp luật của Việt Nam trong sự phát triển cách mạng công nghiệp 4.
Mỗi cuộc cách mạng công nghiệp đều mang đến cơ hội phát triển cho các doanh nghiệp, doanh nhân và người lao động, kèm theo đó là những thách thức quản trị cả khu vực công cũng như khu vực tư.
Tuy nhiên không chỉ vậy, cách mạng công nghiệp 4.0 với những công nghệ lõi như trí thông minh nhân tạo, blockchain, internet vạn vật, big data.
Giải phóng trí thông minh, năng lực sáng tạo, năng lực sản xuất vượt xa những gì mà ba cuộc cách mạng công nghiệp trước đây mang lại.
Đây là cơ hội lớn cho các quốc gia biết làm chủ những công nghệ tiên tiến để tạo ra những thay đổi vượt bậc về năng lực cạnh tranh quốc gia.
Nhưng cuộc cách mạng này cũng tạo ra những thách thức cực lớn cho các quốc gia chậm chân trong cuộc chuyển đổi vĩ đại này.
Thưa quý vị, Việt Nam đang đẩy mạnh việc xây dựng hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa, coi đây là nhiệm vụ chiến lược.
Là khâu đột phá quan trọng, tạo động lực cho phát triển nhanh và bền vững đất nước.
Trong bối cảnh cách mạng công nghiệp lần thứ tư, chúng ta cần nâng cao chất lượng xây dựng thể chế chính sách, pháp luật.
Phát triển mạnh mẽ khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo, tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp công nghệ và doanh nghiệp sáng tạo vươn lên.
Làm cơ sở nâng cao năng suất, hiệu quả và sức cạnh tranh của các ngành, lĩnh vực và cả nền kinh tế.
Cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đang mở ra cho nhiều ngành nghề áp dụng.
Nhưng thể chế pháp luật lại đang gây cản trở cho doanh nghiệp trong phát triển và thực thi pháp luật trong công nghệ. Đối với cả nền kinh tế số và dữ liệu của chúng ta, chúng tôi thấy đấy là thiếu các quy định pháp lý về xác thực cá nhân, tổ chức, chứng thực số trên các giao dịch trên môi trường mạng, đặc biệt là trong quá trình cung cấp các dịch vụ hành chính công, các dịch vụ tài chính ngân hàng, trung gian thanh.
Toán. Việc thiếu các quy định này thì cũng ảnh hưởng đến quá trình số hóa các hoạt động của chúng ta rất là nhiều. Hiện nay thì các đồng chí cũng biết là rất nhiều các cái hoạt động của các cơ quan nhà nước, các dịch vụ công này thì chúng ta thực hiện gọi là số hóa một phần. Đấy, sau đó vẫn phải có những cái đoạn là nộp các cái giấy tờ bản cứng, các chứng thực bên ngoài. Thế nó làm cho cái hành trình số của công dân cũng như là các tổ chức bị gián đoạn và gây một cái sự lãng phí. Tại hội thảo, nhiều ý kiến đóng góp nhằm hoàn thiện thể chế pháp luật.
Đồng thời tạo điều kiện cho đổi mới sáng tạo.
Ổn định thị trường, sớm bắt kịp với xu thế công nghệ trên thế giới.
Thực hiện chương trình tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Sáng nay, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương cùng các đại biểu thuộc tổ đại biểu số 1.
Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đồng Nai đã tiếp xúc cử tri huyện Nhơn Trạch.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai phản ánh một số vấn đề bức xúc tại địa phương.
Như việc lấn chiếm đất công xảy ra phức tạp, quá trình thực hiện một số dự án.
Việc đền bù tái định cư chưa thỏa đáng, tình trạng xe chở quá tải lưu thông gây mất an toàn giao thông.
Vụ việc giang hồ vây xe ô tô chở công an trên đường Đặng Văn Trơn.
Thành phố Biên Hòa trong thời gian dài vào chiều 12 tháng 6.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp xúc, đồng chí Võ Văn Thưởng ghi nhận và trả lời các ý kiến của cử tri.
Đồng chí đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai, huyện ủy Nhơn Trạch.
Các cơ quan liên quan cần tăng cường trao đổi, đối thoại để lắng nghe ý kiến và giải quyết những bức xúc của người dân.
Bởi những vấn đề mà cử tri nêu ra tại buổi tiếp xúc.
Chủ yếu thuộc thẩm quyền của cấp tỉnh, huyện đã kéo dài nhưng chưa được giải quyết.
Cũng trong sáng nay, Tỉnh ủy Sơn La đã tổ chức hội nghị trực tuyến tổng kết 15 năm.
Thực hiện nghị quyết số 37 ngày 1 tháng 7 năm 2004 của Bộ Chính trị về phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm quốc phòng an ninh vùng Trung Du và miền núi Bắc Bộ đến năm 2020.
Tới dự và chỉ đạo hội nghị có đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương.
Trưởng ban chỉ đạo tổng kết nghị quyết số 37, lãnh đạo một số bộ ban ngành trung ương.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung đánh giá những kết quả đã đạt được.
Đồng thời chỉ ra những tồn tại hạn chế trong quá trình thực hiện nghị quyết số 37 của Bộ Chính trị.
Từ đó thống nhất những nhiệm vụ giải pháp chủ yếu của tỉnh Sơn La.
Nhằm phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh của địa phương.
Và vùng Trung du miền núi phía Bắc đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, đồng chí Nguyễn Văn Bình nhấn mạnh.
Tỉnh Sơn La cần tiếp tục phát huy tốt vai trò của hợp tác xã, doanh nghiệp trong phát triển nông nghiệp.
Xây dựng cơ cấu kinh tế ngành và cơ cấu địa phương trong tổng thể vùng hợp lý.
Nhằm khai thác các lợi thế về phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Lâm nghiệp, môi trường sinh thái, tài nguyên du lịch, phát triển kinh tế gắn với bảo đảm sinh kế.
Cho người dân giảm nghèo đa chiều bền vững, bảo vệ môi trường sinh thái. Tiếp theo chương trình, các địa
Trường hoàn tất công tác đăng ký thủ tục dự thi trung học phổ thông cho các thí sinh. Nhức nhối nạn khai thác vàng chui tại Điện Biên. Như truyền hình nhân dân đã đưa tin, rạng sáng nay tại xã Bản Hồ, huyện Sapa, tỉnh Lào Cai.
Đã xảy ra một trận lũ ống bất ngờ gây thiệt hại nhiều tài sản và hoa màu của người dân.
Hiện tại công tác khắc phục vẫn đang được chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng.
Thực hiện một cách khẩn trương, nhanh chóng nhằm sớm ổn định lại cuộc sống cho người dân.
Đây là những gì còn sót lại của gia đình chị Hoàng Thu Vấn tại thôn Bản Dền, xã Bản Hồ.
Sau khi cơn lũ dữ đi qua.
Toàn bộ tài sản trị giá hơn 2 tỷ đồng của gia đình chị bị cuốn trôi theo dòng nước lũ.
Tầm 3 giờ thì nhà tôi đang ngủ thì thấy âm một cái thì tôi ra chỉ không kịp ấy một cái gì cả.
Ba cái con chỉ kịp bế con chạy nhưng mà cũng không chạy được, chỉ lên tầng.
Cho đứng đợi thì lúc đấy đồ đạc, xe ô tô các thứ, đồ đạc trong nhà trôi đi hết, không còn một cái gì.
Người cũng muốn chạy không chạy được nhưng mà.
Được cái là nhà không sập.
Chúng tôi sống ở đây từ ngày xưa đến bây giờ chưa bao giờ có cái lũ nào như này.
Theo thống kê, trận lũ bất ngờ trong đêm đã gây thiệt hại cho hơn 20 hộ dân.
Nhiều tài sản và hoa màu bị ảnh hưởng.
Đặc biệt, trận lũ đã cuốn trôi cây cầu nối vào trung tâm xã, khiến 116 hộ dân bị cô lập tạm thời.
Ngay sau khi trận lũ xảy ra, chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng của huyện Sapa.
Đã nhanh chóng có mặt hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả thiên tai.
Hai thôn Bản Dèn và thôn La Ve hiện tại bây giờ, thời điểm bây giờ là đang bị cô lập hoàn toàn.
Thì xã cũng, cấp ủy chính quyền xã cũng phân công các đồng chí trong lãnh đạo.
Phân công ra hai thôn để chỉ đạo hỗ trợ cho bà con nhân dân khắc phục.
Các hộ mà bị nặng, hư hỏng về nhà ở thì cũng chỉ đạo lực lượng dân quân cơi nới lại.
Và xử trí lại.
Để cho bà con nhân dân để đảm bảo ổn định cuộc sống.
Ngay sau khi phát hiện được cái giấy báo thì chúng tôi đã tiến hành chỉ đạo với lực lượng dân quân tại chỗ.
Huy động 100% lực lượng dân quân của xã Bản Hồ để phối hợp cùng với các ngành.
Thế rồi các lực lượng trên địa bàn để tiến hành là khắc phục giúp cho dân.
Hai nữa, thứ nhất là sơ tán đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Thứ hai là hiện nay đang tiến hành khắc phục hậu quả sau lũ ống xảy ra.
Đến nay là cơ bản các hộ dân đã khắc phục hoàn toàn được xong.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Lào Cai, trong đêm nay và rạng sáng ngày mai.
Do chịu ảnh hưởng của một đợt không khí lạnh từ phía Bắc tăng cường xuống.
Kết hợp với tác động của vùng hội tụ gió trên cao nên tại Lào Cai tiếp tục có mưa vừa mưa to.
Do đó, bên cạnh công tác khắc phục hậu quả của trận lũ, tỉnh Lào Cai cũng đã chỉ đạo các
Địa phương chủ động phòng chống thiên tai tiếp tục xảy ra, khẩn trương di rời những hộ dân.
Nằm trong vùng nguy hiểm đến nơi an toàn. Vào đêm qua và rạng sáng nay, mưa lớn diễn ra tại nhiều.
Huyện của tỉnh Lai Châu, lượng mưa đo được từ 50 mm đến 80 mm. Mưa lớn kéo dài đã xảy ra lũ ống.
Lũ quét gây thiệt hại nhiều công trình nhà nước, nhà cửa.
Tài sản hoa màu của nhân dân và bước đầu đã ghi nhận 4 người mất tích.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lai Châu.
Tính đến 16 h ngày 24 tháng 6, mưa lớn và lũ ống lũ quét đã làm 4 người mất tích do lũ cuốn.
Danh tính các nạn nhân gồm Nguyễn Văn Thuyên.
Sinh năm 1981, quê quán xã Tích Giang, huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội.
Bùi Văn Tâm sinh năm 1973, quê quán xã Tiên Tiến, huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên.
Lường Văn Kiên sinh năm 1986, quê quán xã Quài Tở, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Ba người trên đều là công nhân làm đường tại xã Pa Vệ Sủ, huyện Mường Tè.
Và Chìn Mẹ Út, 2 tuổi, trú tại bản Pa Treo, xã Hua Bum.
Mưa lớn cũng đã làm 7 căn nhà bị cuốn trôi, 27 nhà phải di rời khẩn cấp.
Nhiều tài sản và hoa màu của người dân và nhà nước bị lũ cuốn trôi.
Tuyến quốc lộ 4H đi qua huyện Mường Tè bị sạt lở nghiêm trọng, ước tổng giá trị thiệt hại trên 15 tỷ đồng.
Hiện các cơ quan chức năng của tỉnh Lai Châu đang tích cực tìm kiếm nạn nhân và giúp người dân khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Lai Châu, ngày và đêm nay 24 tháng 6, trên địa bàn vẫn tiếp tục có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to.
Lượng mưa phổ biến từ 30 đến 70 mm, có nơi trên 100 mm trên 24 giờ. Cảnh báo thiên tai rủi ro cấp độ 1.
Trước diễn biến phức tạp của mưa lũ, Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lai Châu đã chỉ đạo chính quyền các địa phương tăng cường cán bộ về cơ sở.
Vận động tuyên truyền người dân không qua sông suối ngầm tràn khi trên địa bàn có mưa to.
Đặc biệt, chính quyền các xã chỉ đạo các bản rà soát các hộ dân, không để bà con ngủ lại lán nương để phòng tránh thiệt hại về người.
Hôm nay, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và Ủy ban Quốc gia ứng phó với sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đã ban hành công điện số 04.
Công điện này gửi tới Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh miền núi phía Bắc và các đơn vị có liên quan nhằm chủ động trong công tác ứng phó với thiên tai và thời tiết bất thường.
Công điện nêu rõ, chủ động ứng phó với diễn biến mưa lũ bất thường, cực đoan có thể xảy ra trong thời gian tới.
Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu trưởng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các bộ, địa phương triển khai một số nội dung như sau.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh Lai Châu, Lào Cai khẩn trương khắc phục hậu quả xảy ra trên địa bàn, nhất là huy động các lực lượng tìm kiếm người bị mất tích tại huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm người bị mất tích tại huyện mường tè tỉnh lai châu
ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm người bị mất tích tại huyện mường tè tỉnh lai châu
An toàn gần.
Khu vực tổ chức thi, đồng thời có phương án bảo đảm hậu cần và các nhu yếu phẩm thiết yếu.
Tại các điểm sơ tán, xây dựng các phương án bảo đảm an toàn giao thông.
Quanh khu vực thi trường hợp xảy ra thiên tai.
Hôm nay hơn 887.000 thí sinh cả nước đã làm thủ tục dự thi Trung học phổ thông quốc gia 2019.
Kỳ thi năm nay được dự báo là nóng trong khâu chống gian lận thi cử.
Tính đến thời điểm này, công tác chuẩn bị coi như hoàn tất. Tuy nhiên, nhiều địa phương cũng lo lắng.
Về các thiết bị gian lận thi cử đang ngày càng tinh vi và khó kiểm soát khi vừa qua Công an Hà Nội.
Và một vài địa phương khác có phát hiện các thiết bị dùng để gian lận trong thi cử mới được đưa về trước kỳ thi.
Các địa phương trên cả nước đã sẵn sàng cho kỳ thi quan trọng, kể cả các điểm nóng như Sơn La, Hòa Bình, Hà Giang.
Trước khi chính thức bước vào ngày thi đầu tiên, ngày 25 tháng 6, hôm nay.
Gần 900.000 thí sinh đã đến các điểm thi làm thủ tục dự thi, kiểm tra và chỉnh sửa lại thông tin cá nhân nếu có sai sót.
Đồng thời một lần nữa nghe phổ biến quy chế và lịch thi năm nay.
Phòng thi, trang thiết bị phục vụ thi đã được chuẩn bị sẵn sàng, hệ thống camera giám sát đã được bàn giao.
Công tác tập huấn cho cán bộ coi thi đã được thực hiện từ trước đó.
Tuy nhiên, áp lực và sự lo lắng trước những gian lận đang ngày càng trở nên tinh vi hơn là điều có thật.
Đối với không ít các giám thị coi thi vốn chỉ là các thầy cô giáo ít khi được tiếp xúc với các thiết bị như vậy bao giờ.
Để mà kiểm tra được gian lận thì cái đấy là phải có một cái bộ phận khác.
Đối với các thầy cô giáo, chúng tôi chỉ làm được những cái việc là ở trên là theo quy chế, theo đúng quy chế hiện nay.
Còn nếu để mà để xem xét được các cái trang thiết bị đó nó có ảnh hưởng đến và nó như thế nào thì.
đấy là bộ công an có thể hướng dẫn
Đối với cán bộ coi thi là điều dễ hiểu khi mà vừa qua, Công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Vừa bắt được một đối tượng buôn bán rất nhiều các thiết bị phục vụ cho việc gian lận thi cử.
Thiết bị rung để phục vụ cái việc thi trắc nghiệm.
Những thiết bị như gọi là hạt đỗ và những camera quay lén thì nó rất nhỏ gọn và rất khó phát hiện.
Chính vì thế là cái việc các hội đồng thi thì những hình ảnh chúng tôi đã tuyên truyền lên quá trình.
Thí sinh vào thi kiểm tra rất nghiêm ngặt.
Để phòng tránh các thiết bị gian lận thi cử được đưa vào phòng thi, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã phối hợp với Công an thành phố Hà Nội để tổ chức tập huấn cho các cán bộ, giáo viên, thanh tra phụ trách công tác coi và quản lý thi.
Với rất nhiều những thiết bị mới, tinh vi vừa bị triệt phá, cùng với những hướng dẫn được đưa ra để nắm bắt tâm lý thí sinh, kỳ thi này được cả xã hội kỳ vọng sẽ đạt được những tiêu chí an toàn và nghiêm túc.
Để chuẩn bị kỳ thi tốt Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 diễn ra đúng quy chế, hiện nay thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn tất mọi công tác sẵn sàng phục vụ cho kỳ thi đạt kết quả cao nhất. Sau đây là ghi nhận của truyền hình Nhân dân.
Năm nay trên địa bàn thành phố có 111 điểm thi với 71.045 thí sinh đăng ký dự thi.
Trong đó có 62.625 thí sinh đang học tại các trường trung học phổ thông và 8.420 thí sinh học tại các trung tâm giáo dục thường.

Nói chung thì tất cả các cái điều kiện về cơ sở vật chất, về đội ngũ giám thị, cán bộ coi thi và điều kiện về chấm thi trắc nghiệm, chuẩn bị máy móc cũng như là cơ sở vật chất dành cho cái kỳ thi đã cơ bản là chuẩn bị xong.
Đến thời điểm này, công tác chuẩn bị cơ sở vật chất đã hoàn tất, các điểm thi đã được kiểm tra, giám sát kỹ về mọi mặt để phục vụ kỳ thi.
Theo chỉ đạo của Sở Giáo dục và Đào tạo thì công tác an toàn kỳ thi phải diễn ra thật là nghiêm túc tại điểm thi.
Vì vậy chúng tôi đã phối hợp với lại Điện lực Sài Gòn, phối hợp với lại công an quận và công an phường để hỗ trợ lực lượng đảm bảo an toàn cho kỳ thi.
Về lực lượng thanh tra giám sát của kỳ thi, được biết thành phố bố trí mỗi điểm thi sẽ có một tổ trực chốt.
Trong đó có cán bộ làm nhiệm vụ ở phòng bảo quản đề thi và bài thi, một cán bộ ở bên trong hội đồng thi và một cán bộ ngoài cổng.
Ngoài lực lượng tại chỗ, năm nay thành phố cũng tăng cường lực lượng thanh tra lưu động để tăng cường kiểm tra, giám sát.
Với cái sự chuẩn bị như thế này, kỳ thi tại điểm trường Marie Curie sẽ được thực hiện một cách nghiêm túc và đảm bảo được cái kết quả thi đó là chính xác, trung thực nhất.
Về công tác phối hợp, thành phố cũng đã chỉ đạo các cơ quan chức năng, các ban ngành tạo điều kiện cho Sở Giáo dục và Đào tạo hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao.
Thưa quý vị, cùng với các địa phương trên cả nước.
Bắt đầu từ 14 giờ hôm nay, hơn 20.000 thí sinh tham gia dự thi kỳ thi Trung học phổ thông tại Đắk Lắk đã đến các điểm thi để làm thủ tục và đính chính thông tin.
Theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo, các thí sinh có mặt tại các hội đồng thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 để nghe phổ biến quy chế, làm thủ tục dự thi và đính chính sai sót thông tin. Chí Bảo. Phạm Chí Bảo
Năm nay tại tỉnh Đắk Lắk có hơn 20.000 thí sinh dự thi tại 32 điểm thi trên toàn địa bàn tỉnh.
Các thí sinh sẽ chính thức thi từ ngày 25 đến ngày.

Và phải làm ba bài thi độc lập là toán, ngữ văn, ngoại ngữ.
Hai bài thi tổ hợp gồm khoa học tự nhiên và khoa học xã hội.
Thưa quý vị và các bạn, mỏ vàng Háng Trợ trên đỉnh núi Bò Tót thuộc xã Phì Nhừ, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Được phát giác và manh nha các hoạt động khai thác vàng chui từ năm 2005 đến năm hai nghìn mười.
Công ty cổ phần công nghiệp Molygen Việt Nam được Ủy ban Nhân dân tỉnh Điện Biên phê duyệt phương án khai thác vàng lộ thiên.
Vào năm 2016, công ty này phá sản, bỏ lại hàng loạt các mối nguy hại môi trường tại khu vực mỏ vàng này.
Thế nhưng người dân các tỉnh Tây Bắc vẫn kéo nhau về đây khai thác vàng chui, kéo theo nhiều hệ lụy phức tạp.
Khiến công tác quản lý của lực lượng chức năng và chính quyền địa phương gặp khó khăn. Phản ánh sau đây sẽ làm rõ vấn đề này. Gần 50 ha diện tích.
Năm 2018, tại khu vực mỏ vàng này đã có hai trường hợp tử vong do đá lăn.
Nhưng do sức hút của vàng, bất chấp nguy hiểm, cứ đến mùa mưa, người dân địa phương, ngoại tỉnh lại ồ ạt lên đây khai thác vàng chui.

Trước vấn nạn khai thác vàng chui, huyện Điện Biên Đông đã thực hiện rất nhiều biện pháp nhằm quản lý khu vực mỏ vàng.
Tuy nhiên, phương án khả thi nhất vẫn là dự án phải đóng cửa mỏ vàng với kinh phí hơn 4 tỷ đồng.
Nhưng vẫn còn nằm trên giấy tờ.
Để quản lý chặt chẽ, không để nhân dân tiếp tục khai thác.
Và chờ đợi cái tỉnh để thực hiện cái việc mà tổ chức thực hiện đóng cửa mỏ.
Thế nhưng từ đó đến bây giờ thì cũng chưa thấy.
Triển khai thực hiện cái này.
Vấn đề nếu cứ để treo thế này.
Thì cái mỏ vàng đó.
Sẽ vấn đề quản lý sẽ rất gặp.
Nhiều khó khăn.
Đóng cửa mỏ vàng, cải tạo.
San gạt, trồng cây xanh nhằm phục hồi.
Môi trường khu vực mỏ vàng, đồng thời.
Có những đánh giá quan trắc, phân tích.
Mẫu đất nước khu vực dưới hạ lưu.
Nhằm đưa ra giải pháp phòng chống bệnh tật.
Ảnh hưởng đến đời sống của người dân.
Là những công việc cấp thiết đòi hỏi.
Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên, các cấp ngành liên quan cần vào cuộc nhanh chóng.
Sáng nay, các cơ quan chức năng.
Huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành.
Khám nghiệm hiện trường vụ cháy lớn.
Trên đường Trần Hưng Đạo sau chợ.
Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng.
Vụ hỏa hoạn đã thiêu rụi toàn bộ 12 kiosk.
Tại đây nhưng không gây thiệt hại về người.
Nhận được tin báo cháy, công an huyện Đức Trọng.
Đã huy động hai xe chữa cháy cùng một xe chữa cháy.
Chuyên dùng của sân bay Liên Khương.
Đến hiện trường để dập lửa và khống chế.
Ngọn lửa lây lan sang dãy phố bên cạnh.
Đến khoảng 3 giờ cùng ngày, ngọn lửa.
Được khống chế và dập tắt.
Công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng và các cơ quan chức năng.
Đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường để điều tra.
Làm rõ nguyên nhân gây ra vụ hỏa hoạn.
Tiếp theo trong phần tin quốc tế.
Ngoại trưởng Mỹ thăm Trung Đông bàn về vấn đề Iran.
Nắng nóng gay gắt ở châu Âu.
Thưa quý vị, trong bối cảnh căng thẳng giữa Iran và Mỹ.
Chưa có dấu hiệu hạ nhiệt, ngày 23 tháng 6.
Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo cho biết.
Ông sẽ thăm Ả Rập Xê Út và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Để thảo luận về cuộc khủng hoảng này.
Phát biểu với báo giới trước khi rời Washington để đi thăm Ấn Độ.
Ngoại trưởng Pompeo cho biết ông sẽ ghé qua để thảo luận.
Với giới chức hai nước đồng minh Trung Đông là Ả Rập Xê Út.
Và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Để bảo đảm rằng các bên sẽ có sự thống nhất hoàn toàn.
Về mặt chiến lược trong việc xử lý vấn đề Iran.
Ông Pompeo cũng nhấn mạnh Mỹ đã sẵn sàng để thảo luận với Iran.
Mà không cần có điều kiện tiên quyết nhằm hạ nhiệt căng thẳng hiện nay.
Trong khi đó, đánh giá về nguy cơ xảy ra xung đột vũ trang giữa Mỹ và Iran.
Giới chức quân sự Mỹ cảnh báo xung đột vẫn có thể xảy ra.
Trừ khi hai bên ngồi vào bàn đàm phán.
2 ngày sau khi xảy ra vụ sập tòa nhà chưa hoàn thiện.
Khiến hàng chục người thương vong tại tỉnh Preah Sihanouk.
Miền Tây Nam Campuchia, chính phủ nước này đã thành lập.
Ủy ban nhằm điều tra chất lượng của toàn bộ các tòa nhà.
Đang thi công tại địa phương này.
Theo quyết định được Thủ tướng Campuchia Hun Sen ký vào cuối ngày 23 tháng 6.
Ủy ban do Bộ trưởng Bộ Quản lý đất đai, Quy hoạch đô thị và Xây dựng.
Tip Seiha dẫn đầu, phối hợp với các thành viên thuộc Hội đồng các bộ trưởng.
Bộ Nội vụ, Bộ Môi trường, Cảnh sát Quốc gia, Bộ Du lịch và giới chức tỉnh Preah Sihanouk.
Ủy ban có nhiệm vụ thanh tra tiêu chuẩn kỹ thuật, các giấy phép và tiêu chuẩn xây dựng.
Cũng như tiêu chuẩn an toàn và chất lượng công trình tại các địa điểm xây dựng.
Trên địa bàn tỉnh Preah Sihanouk.
Thủ tướng Hun Sen cũng chỉ đạo ủy ban trên đánh giá chất lượng của các công ty xây dựng.
Và cập nhật thông tin về các công trình đã hoàn thiện.
Thưa quý vị, ngày hôm nay, Thủ tướng Australia Scott Morrison thông báo.
Nước này đã tiếp nhận 8 trẻ em là con cháu của hai công dân.
Gia nhập tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng tại Syri.
Đây là lần đầu tiên Australia tổ chức hồi hương trẻ em có liên quan đến IS.
Từ các vùng chiến sự. Phát biểu với báo giới, Thủ tướng Morrison cho biết 8 trẻ em được hồi hương hiện.
đây là lần đầu tiên australia tổ chức hồi hương trẻ em có liên quan đến is từ các vùng chiến tranh

Có thể kéo theo những cơn bão dữ dội. Chính quyền nhiều địa phương đã ban hành các hướng dẫn để người dân có thể tự bảo vệ.
Trước thời tiết khắc nghiệt, trong khi các bệnh viện được đặt trong tình trạng sẵn sàng điều trị.
Cho các trường hợp mất nước, say nắng.
Dự báo nhiệt độ ở nước Đức có thể phá mức kỷ lục 40,3 độ C thiết lập hồi năm 2000.
Trong khi đó, Tây Ban Nha ban hành mức báo động vàng về tình hình thời tiết khắc nghiệt.
Cơ quan Met của Anh tỏ ra đặc biệt lo ngại rằng sóng nhiệt có thể kích hoạt những cơn bão dữ dội.
Những cảnh báo tương tự cũng được đưa ra ở Pháp, Bỉ, Thụy Sĩ, Hà Lan.
Theo các nhà khí tượng học, các hình thái thời tiết khắc nghiệt này có khả năng sẽ trở nên ngày một thường xuyên hơn.
Các nhà khoa học Chile mới đây cảnh báo những dòng sông băng tại vùng Patagonia.
Ở nước này tan chảy do biến đổi khí hậu đang tác động nghiêm trọng đến sự đa dạng sinh học.
Số lượng và chất lượng các loài sinh vật biển ở cột nước và vùng nước khu vực lân cận.
Kết quả khảo sát tại vịnh Hẹp Pia trên kênh Beagle cho thấy.
Những dòng sông băng ở đây trực tiếp đổ ra biển, tập trung lượng lớn các loại tảo và thu hút nhiều động vật giáp xác.
Chủ yếu là sinh vật phù du nhỏ.
Tuy nhiên, vịnh Pia có môi trường sống khắc nghiệt và dễ khiến sinh vật chết với tỷ lệ cao.
Nguyên nhân khiến động vật biển ở khu vực trên chết nhiều là do lượng lớn chất vô cơ được giải phóng từ cột nước sông băng tan chảy.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự 18 h 30 của truyền hình Nhân dân. Cảm.